Trước tình trạng tăng giá lũng loạn các loại nước đóng chai, đóng bình ở Hà Nội, Tổng cục Quản lý thị trường đã ra công văn hỏa tốc để ngăn chặn. Các quốc gia như Thái Lan, Indonesia đang nhắm vào thị trường ô tô đầy tiềm năng của Việt Nam.
Với các loại ô tô giá rẻ đang chờ đợi đợt sóng giảm giá mới.
Đáng chú ý, trước tình trạng thịt lợn tăng giá cao, Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đang cảnh báo hiện tượng găm hàng đẩy giá trên thị trường. Sau đây là nội dung chi tiết.
Những rủi ro quanh Brexit tại Anh và sự bất ổn từ chiến tranh thương mại Mỹ-Trung.
Đang khiến ngoại tệ mạnh tại thị trường trong nước và thế giới có nhiều biến động tăng giảm khó lường.
Những ngày gần đây, tại một số ngân hàng thương mại lớn, giá đô la Mỹ mua vào tiền mặt.
Sụt hẳn so với giá bán ra trên biểu niêm yết, mức chênh lên tới 150 đồng.
Đồng đô la Mỹ giảm giá do đồng bảng Anh tăng mạnh lên đỉnh cao nhất.
Trong 4 tháng qua. Ngoài ra, đồng đô la Mỹ còn giảm giá do đồng yên của Nhật.
Trở thành nơi trú ẩn an toàn tại châu Á hiện nay.
Hiện nay trên thị trường, bưởi Việt Nam đang vào chính vụ với đủ loại bưởi ta.
Và gần đây có thêm loại bưởi Trung Quốc đang tràn ngập thị trường.
Nhiều người tiêu dùng vẫn đang nhầm lẫn bưởi Trung Quốc và bưởi ta.
Các loại bưởi ta có trọng lượng từ 0,6 đến 1,2 kg một quả, có vỏ xanh hoặc vàng.
Múi khá nhỏ nhưng tép nhiều, vị ngọt hoặc hơi chua và không có vấn đề về dị ứng, ngộ độc.
Bưởi Trung Quốc quả to, nặng từ 1,8 đến 2,5 kg, vỏ bưởi Trung Quốc màu vàng óng.
Rất bắt mắt, không có mùi thơm như bưởi Việt.
Từ tháng 4 năm 2019, nhiều siêu thị đã sử dụng các loại lá chuối, hộp giấy để bọc thực phẩm.
Tuy nhiên, trong chiến dịch hạn chế túi ni lông để đạt hiệu quả cao.
Thay vì thuyết phục người tiêu dùng thay đổi thói quen sử dụng.
Cần phải có biện pháp ngăn chặn đánh thuế cao đối với doanh nghiệp sản xuất cung cấp túi ni lông.
Nhà nước cần tuyên truyền và hỗ trợ như đào tạo cho các đơn vị sản xuất túi ni lông.
Bao bì nhựa chuyển đổi vì không cần thay máy móc.
Mà chỉ cần có thêm phụ gia tự hủy trong nguyên liệu sản xuất là có ngay túi tự hủy.
Ngoài ra đã có quy định áp dụng thuế môi trường cho túi ni lông.
Thì phải siết chặt và thực hiện nghiêm thì mới hạn chế được các đơn vị sản xuất.
Trước tình trạng nước đóng chai các loại tăng giá, loạn giá do nhu cầu dùng nước sạch tăng cao tại Hà Nội.
Tổng cục Quản lý thị trường mới đây đã có công văn hỏa tốc yêu cầu ngăn chặn việc tăng giá bất hợp lý.
Đối với các mặt hàng nước đóng chai, bình nước tinh khiết các loại.
Cụ thể trong công văn, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Tăng cường công tác quản lý địa bàn nhằm phát hiện và ngăn chặn, xử lý kịp thời tình trạng tổ chức.
Cá nhân kinh doanh mặt hàng nước đóng chai, đóng bình lợi dụng tình hình hiện nay.
Để tăng giá bán bất hợp lý nhằm trục lợi, làm lũng loạn thị trường.
Thông tin từ Starbucks cho biết, đơn vị này đã đóng cửa 8 trên 18 cửa hàng tại Hà Nội.
Sau khi nhận được thông báo chất lượng nước không an toàn cho việc ăn uống từ thành phố.
Starbucks đã làm việc với bên thứ ba để xét nghiệm mẫu nước và được khuyến cáo là chất lượng nước không đủ an toàn cho ăn uống.
Hiện công ty chưa thể xác định sẽ đóng cửa trong bao lâu sau sự cố này.
Khi chưa có thông tin chính thức về chất lượng nước đã đủ an toàn cho ăn uống.
Theo Starbucks, mặc dù cửa hàng có trang bị hệ thống lọc.
Nhưng hệ thống này chỉ làm nước trong hơn khi pha chế cho khách hàng.
chứ không giải quyết được tình trạng nhiễm styren trong nước trong sự cố ô nhiễm lần này.
Theo khai báo trị giá hải quan, lượng xe ô tô nhập khẩu từ Thái Lan có giá hơn 442 triệu đồng một chiếc.
Xe của Indonesia có giá 320 triệu đồng một chiếc đang chờ đợi thủ tục nhập khẩu thông thoáng hơn.
Để đổ về Việt Nam, tạo một đợt sóng ô tô giá rẻ mới trên thị trường trong nước.
Sắp tới thủ tục nhập khẩu ô tô nguyên chiếc sẽ còn thông thoáng hơn.
Các cơ quan chức năng đang sửa đổi quy định tại Nghị định 116/2017 NDCP về điều kiện kinh doanh ô tô.
Theo đó sẽ bỏ kiểm tra chất lượng theo lô như hiện nay, chuyển sang kiểm tra mẫu xe đại diện cho từng kiểu loại.
Cùng với đó là bỏ quy định xe nhập khẩu phải có giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại do nước sở tại cấp.
Giá lợn hơi tăng cao, các loại thịt lợn đều có mức giá cao hơn từ 15 đến 20% tại các chợ truyền thống.
Và tăng 5 mười tại các siêu thị so với thời điểm 2 tuần trước.
Việc các địa phương e ngại tái đàn.
Cũng là nguyên nhân chính dẫn đến việc nguồn cung sụt giảm.
Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thịt lợn vẫn chiếm cơ cấu cao trong bữa ăn của người Việt.
Lượng cung giảm khiến thị trường có sự biến động.
Tuy nhiên, sản lượng thịt chỉ giảm 8,2% nên thực tế không phải khan hiếm.
Giá tăng là do nhiều hộ chăn nuôi cố tình găm hàng đợi giá lên cao rồi bán.
Ngoài ra còn có hiện tượng găm lợn để bán sang Trung Quốc để kiếm lời, khiến giá thịt lợn trên đà tăng mạnh.
Thưa quý vị, hãy đón xem những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình trên sóng truyền hình nhân dân.
Qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.